Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, vào tối 20 tháng 3, Hà Nội ghi nhận số ca mắc hơn 19.000 ca, giảm sâu hơn 2.000 ca so với ngày trước đó.
Đây là ngày thứ 9 liên tiếp số ca mắc trong ngày ở Hà Nội giảm.
Các quận Hà Đông và Hoàng Mai lần lượt là hai quận có nhiều ca mắc nhất thủ đô với hơn 1.000 ca được ghi nhận trong 24 giờ qua.
Sở Y tế Hà Nội tối 20 tháng 3 thông tin, thành phố vừa ghi nhận thêm 19.065 ca bệnh, trong đó có 6.346 ca trong cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 423 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 1.129, Hoàng Mai một.
Hai Bà Trưng 958, Sóc Sơn 929, Đống Đa chín trăm.
Đây là ngày thứ 9 liên tiếp số ca mắc trong ngày ở Hà Nội giảm so với mốc.
Ca thiết lập vào hôm 8 tháng 3.
Số ca mắc ở thủ đô đã giảm hơn 10.000 ca.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc Covid-19 tại Hà Nội tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1.171.344 ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội.
Tính đến hết ngày 19 tháng 3, Hà Nội có 379.487 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị.
Theo dõi, giảm hơn 61.800 ca so với hôm qua.
trong đó hai trăm bảy mươi bảy ca dương tính với sars cov hai đang điều trị

Chiếm hơn 0,88% tổng số ca đang điều trị theo dõi.
Số còn lại 375.864 người đang điều trị theo dõi tại nhà, chiếm hơn 99%.
Hôm 19 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 4 ca tử vong.
Như vậy, tổng số ca tử vong do Covid-19 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.297 người.
thưa quý vị liên quan đến công tác tiêm chủng cho trẻ từ năm hai nghìn mười chín

Theo nghị quyết về chương trình phòng chống dịch COVID-19 mới được ban hành.
Mục tiêu đặt ra là bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Tại nghị quyết số 25 nqcp phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2000.
Chính phủ giao cho Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ.
Quyền hạn được giao, tiếp tục chỉ đạo thực hiện đầy đủ, đồng bộ các quy định, phương châm, phương pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, triển khai hiệu quả hơn nữa chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc.
Mùa xuân năm 2022, bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chịu trách nhiệm về việc tiêm chậm vaccine trên địa bàn.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan địa phương khẩn trương hoàn thiện dự thảo nghị định quy định chi tiết.
Một số điều của Nghị quyết số 12/2021 UBTV QH15 ngày 30 tháng 12 năm 2021 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc cho phép thực hiện một số cơ chế chính sách trong lĩnh vực y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trình chính phủ xem xét ban hành trong tháng 3 năm 2022, khẩn trương tiếp nhận vaccine.
Chỉ đạo thực hiện tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, khẩn trương xây dựng kịch bản ứng phó dịch bệnh.
Ra soát, kịp thời hỗ trợ chi viện.
Cho các địa phương có số ca nặng tăng nhanh.
Cập nhật, hoàn chỉnh các biện pháp về y tế đối với người bệnh sau điều trị covid mười chín.
Ngày 17 tháng 3, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký ban hành nghị quyết số 38 NQCP về chương trình phòng chống dịch COVID-19.
chương trình được thực hiện trong thời gian hai năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế báo cáo chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này.
Hoặc sửa đổi bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Chương trình hướng đến mục tiêu bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Đến hết quý 1 năm 2022, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên, đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm, bảo đảm đủ vaccine.
Và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Tăng cường đầu tư trang thiết bị cơ sở y tế có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp.
Với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực, các cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Tất cả các đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi, người có bệnh nền.
Người khuyết tật, phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi.
Đồng bào dân tộc thiểu số, nhóm lao động di cư ở các thành thị đều được bảo đảm tiếp cận các dịch vụ y tế.
Theo Bộ Y tế, đến nay dịch bệnh vẫn đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Số ca mắc tiếp tục tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố, chủ yếu do biến thể BA2.
Của biến chủng Omicron làm lây lan nhanh hơn.
Tuy nhiên, ít tăng số ca nặng hơn.
Do tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên phạm vi toàn quốc.
Đặc biệt là đã có sự chăm sóc đối tượng nguy cơ cao nên tỷ lệ tử vong.
Trên số ca mắc phạm vi toàn quốc giảm sâu.
Người khỏi bệnh vẫn có khả năng tái nhiễm, do vậy cần phải tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi ba.
Triển khai các biện pháp ưu tiên quản lý bảo vệ nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Tăng cường năng lực cách ly, chăm sóc điều trị quản lý người mắc covid mười chín tại nhà.
Nhất là thực hiện nghiêm thông điệp 5K, cộng vaccine, cộng thuốc điều trị.
Cộng công nghệ cộng đề cao ý thức người dân và các biện pháp khác.
Là rất quan trọng trong việc kiểm soát ca lây nhiễm, hạn chế bệnh tăng nặng, tử vong.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 20 tháng 3 năm 2021.
Tình hình dịch Covid-19, thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 19 tháng 3 đến 16 h ngày 20 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 141.151 ca.
Trong đó có 2 ca nhập cảnh và 141.149 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 9.457 ca so với ngày trước đó, tại 62 tỉnh thành phố.
Có 93.894 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 19 sáu mươi năm, Nghệ An 9 333, Phú Thọ 5 747, Lạng Sơn 4 635, Đắk Lắc bốn.
Lào Cai 4 358, Vĩnh Phúc 4 162, Tuyên Quang 3 950, Bắc Giang ba.
Hải Dương 3 724, Hòa Bình 3 644, Gia Lai 3 502, Sơn La 3 375, Quảng Bình 3 347, Yên Bái 3 342.
Thái Bình 3 309, Thái Nguyên 2 866, Bắc Ninh 2 853, Hưng Yên 2 838, Điện Biên 2 778, Quảng Ninh hai sáu.
Bình Định 2.564, Cà Mau 2.441, Cao Bằng hai ba trăm linh.
Bến Tre 2.227, Lai Châu 2.066, Quảng Trị 1.943, Lâm Đồng 1.938, Hà Nam 1.888, Bình Phước 1.812, Bắc Cạn 1.809, Vĩnh Long 1.760, Hà Giang một.
Nam Định 1.634, thành phố Hồ Chí Minh 1.462, Trà Vinh 1.353, Tây Ninh một hai trăm.
Phú Yên 1.213, Đắk Nông 1.196, Bình Dương 1.175, Ninh Bình 1.118, Con Tum 1.051, Thanh Hóa 918, Bà Rịa Vũng Tàu 823, Đà Nẵng 765, Khánh Hòa 751, Hải Phòng 613, Thừa Thiên Huế 600, Quảng Ngãi 585, Bình Thuận 518, Quảng Nam 331, Bạc Liêu 267, An Giang 175, Đồng Nai 100.
Long An 161, Cần Thơ 112, Đồng Tháp 92, Kiên Giang 89, Ninh Thuận 65, Tiền Giang 53, Hậu Giang 51, Sóc Trăng 49.
Ngày 20 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 25.056 ca tại Vĩnh Phúc trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hà Nội giảm 2.006 ca.
Nghệ An giảm 1.766 ca, Hải Dương giảm 1.214 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 3.502 ca, Bắc Giang tăng 358 ca và Vĩnh Long tăng 216 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 164.328 ca trên một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 7.958.048 ca nhiễm.
hai trăm hai mươi năm quốc gia và vùng lãnh thổ
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 80.561 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 7.950.382 ca, trong đó 4.100.211 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 170 170 ca.

Minh 582.747 ca.
Bình Dương 359 557 ca.
Nghệ An 345 848 ca.
Hải Dương 314 225 ca.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 111.635 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 4 103 28 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3 291 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 278 ca.
Thở máy không xâm lấn 113 ca.
Thở máy xâm lấn 281 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 19 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 20 tháng 3.
Ghi nhận 63 ca tử vong tại Gia Lai 7 ca trong 2 ngày.
Hà Nội bốn.
Đắk Lắc ba.
Đồng Nai ba.
Kiên Giang ba.
Phú Thọ ba.
Trà Vinh ba.
Bắc Giang hai.
Bạc Liêu 2.
Bình Dương 2 ca trong 2 ngày.
Bình Phước hai.
Đồng Tháp hai.
Hòa Bình hai.
Lạng Sơn hai.
Nam Định hai.
Quảng Ninh hai.
Sóc Trăng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh hai.
Thái Nguyên và Vĩnh Long mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 71 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.880 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư các.